Là phương án 4 tại chỗ, trong đó về lực lượng và phương tiện.
Luôn được tỉnh Quảng Trị chuẩn bị sẵn sàng.
Sở Nông nghiệp Phát triển Nông thôn đã chỉ đạo thực hiện đồng bộ các giải pháp.
Trong đó chúng ta tiếp tục tuyên truyền cho người dân về cái nguy cơ tác hại do cái cháy rừng gây ra.
Chuẩn bị cũng như triển khai các phương án để phòng chống chữa cháy rừng.
Thực hiện các giải pháp lâm sinh, các giải pháp về kỹ thuật để hỗn giao các loài cây.
Để phục thực hiện lâu dài cái công tác mà phòng chống chữa cháy rừng.
Bắt đầu vào mùa nắng nóng, kèm theo gió phơn Tây Nam thổi mạnh.
Việc cháy rừng trên địa bàn tỉnh Quảng Trị có thể xảy ra bất cứ lúc nào.
Nên rất cần sự vào cuộc của cả cộng đồng.
Và quan trọng nhất vẫn là ý thức của mỗi người dân.
Có như vậy, công tác phòng chống cháy rừng trên địa bàn tỉnh Quảng Trị mới đạt hiệu quả cao.
những ngày qua trên địa bàn tỉnh quảng trị
Phố Cần Thơ liên tiếp xảy ra nhiều điểm sạt lở bờ sông nghiêm trọng.
Đã làm thiệt hại về nhà cửa của người dân và một tuyến đường giao thông bị chia cắt.
Vụ sạt lở gần nhất xảy ra vào lúc 3 giờ sáng ngày 28 tháng 5.
Tại hộ bà Bành Thị Ánh Hồng ở khu vực Thới Phong, phường Thới An, quận Ô Môn.
Khu vực bị sạt lở là nơi bà Hồng mở cây xăng để kinh doanh, nằm cạnh bờ sông Ô Môn.
Trước đó một ngày, bà Hồng phát hiện nhiều vết nứt trên tường nhà.
Nên đã di rời một phần tài sản lên bờ. Tính là ngày mai bắt đầu mình dọn dẹp tiếp, mình tính đâu có nó nhanh, đâu có nhanh dữ vậy. Tính là ngày mai còn dọn dẹp tiếp nữa. Cái chưa kịp dọn là khuya lại là 2 giờ bắt đầu nó làm tới. Rồi nó làm nổ gắt gắt gắt gắt ha. Rồi trong vòng 5
Hiện toàn quận Ô Môn có hơn 30 điểm sạt lở với tổng chiều dài khoảng 3.000 mét.
Hàng năm thành phố Cần Thơ chịu tác động biến đổi.
Khí hậu nặng nề dẫn đến hậu quả thiên tai ngày càng nghiêm trọng.
Năm 2016, thành phố Cần Thơ xuất hiện 72 điểm sạt lở bờ sông, tăng 45 điểm so với năm 2015.
Các tháng đầu năm 2017, thành phố Cần Thơ xuất hiện trên 10 điểm sạt lở ở các quận.
Ninh Kiều, Thốt Nốt, Ô Môn, Bình Thủy và huyện Phong Điền.
Hiện tại trên địa bàn của quận Bình Thủy thì có 23 điểm sạt lở.
Trong đó có 8 điểm đã kiến nghị về Ủy ban nhân dân thành phố để hỗ trợ kinh phí khắc phục.
Do các điểm sạt lở này có là nguy cơ cao, hai là cái chiều dài sạt lở nó dài.
Trong đó về góc độ địa phương thì cũng đã tuyên truyền vận động là các hộ dân đốn mé cây.
Để giảm tải cái vấn đề sạt lở, vận động bà con không có ở cái khu vực sạt lở.
Để tránh thiệt hại về tài sản cũng như là tính mạng của bà con dân.
Nhiều năm nay, thành phố Cần Thơ triển khai thực hiện đồ án quy hoạch phòng chống sạt lở.
Các sông rạch trên địa bàn thành phố Cần Thơ với các giải pháp củng cố hiện trạng.
Phòng ngừa, phòng tránh sạt lở, di rời dân cư sống ven sông vào vùng đất ổn định.
Đối với những nơi mà đã sạt lở mà ảnh hưởng đến những cái công trình giao thông.
Và các cái công trình hạ tầng khác thì chúng tôi chỉ đạo cho địa phương khẩn trương khắc phục ngay.
Để tạo điều kiện đi lại cho bà con được dễ dàng và đảm bảo cái sinh hoạt cũng như là cuộc.
Sống của bà con ở cái khu vực đó.
Đồ án phấn đấu đến năm 2030 gồm 29 công trình xây dựng bờ kè chống sạt lở.
Tổng chiều dài các công trình này trên 56 km với tổng kinh phí trên 2 tỷ đồng.
Và đảm bảo 80% hộ dân sống ven sông ổn định chỗ ở.
Đó là chiến lược lâu dài, nhưng trước mắt thì người dân trong vùng luôn thấp thỏm lo âu.
Và những công trình khắc phục sạt lở luôn luôn vắng bóng những người thợ.
Còn tại Kiên Giang, Ủy ban nhân dân thành phố Rạch Giá.
Cùng các lực lượng chức năng tỉnh đã tổ chức bàn giao mặt bằng tại đoạn đường Nguyễn Thái Bình.
Thuộc khu phố Rạch Rồng, phường Vĩnh Quang để tạo điều kiện thuận lợi đẩy nhanh tiến độ.
Thi công công trình tuyến đường đê biển đoạn qua thành phố Rạch Giá.
Công trình có tổng chiều dài gần 7 km, gồm lòng đường, lề đường, nút giao thông.
Và kết nối xây dựng hai cây cầu bê tông kiên cố cùng hệ thống thoát nước thải, nước sinh hoạt.
Tổng giá trị đầu tư gần 390 tỷ đồng từ ngân sách trung ương và địa phương.
Việc đầu tư xây dựng hoàn chỉnh tuyến đê kết hợp với đường ven biển tạo thành tuyến công trình thống nhất.
Bền vững, có khả năng phòng chống tác động bất lợi từ biển, bảo đảm an ninh quốc phòng vùng ven biển thành phố Rạch Giá.
Ủy ban nhân dân tỉnh Kiên Giang đã giao trách nhiệm cho Ủy ban nhân dân thành phố Rạch Giá làm chủ đầu tư tổ chức triển khai thực hiện từ năm 2000.
Dự kiến hoàn thành vào năm 2025.
Tiếp theo chương trình, giá bơ tăng cao, nông dân Đắk Lắk thu lãi lớn.
Vải cho cuộc sống, sản phẩm tái chế góp phần bảo vệ môi trường.
Thưa quý vị, với giá dưa hấu dao động từ 7.000 cho đến 10.000 đồng một kg, mỗi sào dưa hấu bà con nông dân ở huyện Tứ Kỳ.
Tỉnh Hải Dương thu về khoảng 10 triệu đồng.
Trừ chi phí còn lãi từ 6 đến 7 triệu đồng.
Trong lúc người dân các tỉnh miền Trung điêu đứng vì dưa hấu rớt giá.
Thì những người trồng dưa hấu ở các xã Hưng Đạo, huyện Tứ Kỳ phấn khởi bởi vụ dưa hấu hè được mùa được giá.
Theo lãnh đạo xã Hưng Đạo cho biết, xã có hơn 200 hecta chuyên canh rau màu thì có tới 110 hecta bà con trồng dưa hấu vụ hè.
Cây dưa hấu phát triển nhanh, cho thu hoạch sau 45 ngày sinh trưởng.
Năng suất dưa vụ này đạt trung bình từ 1,4 đến 1,5 tấn trên một sào.
Nhiều gia đình thu tới 1,8 tấn trên một sào.
Với giá bán hiện nay, có gia đình thu lãi 200 triệu đồng từ vụ dưa hấu hè.
Hiện nay người trồng bơ ở Đắk Lắk đang bước vào mùa thu hoạch bơ chính vụ.
Mặc dù năng suất bơ năm nay thấp hơn năm ngoái do ảnh hưởng của thời tiết bất lợi.
Nhưng bù lại giá tăng cao nên người trồng bơ vẫn thu lãi lớn.
Gia đình anh Bành Việt Tùng ở thôn 4, xã Ea Cờ Pam, huyện Chư Mờ Nga là hộ gia đình điển hình ở xã.
Vì năm nay gia đình anh thu lãi lớn từ trồng cây bơ.
Vào những năm 2008-2009, vườn cà phê của gia đình anh với diện tích 3 hectare bước vào thời kỳ thoái hóa già cỗi, năng suất thấp.
Sau nhiều đêm trăn trở suy nghĩ, gia đình anh đã mạnh dạn vay vốn ngân hàng để phá bỏ 3 hecta cà phê, chuyển sang trồng 600 cây bơ.
Đến nay mỗi cây bơ cho thu nhập từ 2 đến 2,5 triệu đồng mỗi năm.
Với giá hiện nay, được thương lái mua tại vườn, bơ loại 1 với giá từ 35.000 đến 38.000 đồng một kg.
Tăng hơn năm ngoái từ 6.000 đến 10.000 đồng một kg.
Gia đình anh dự kiến sẽ thu về cả tỷ đồng.
Rồi ít hơn một cà phê một mùa thường thường tưới cũng 4 đợt, cái bơ cũng 4 đợt, chứ một nhu cầu cho một cây bơ thì chỉ cần một đợt thì 200 đến 300 lít, nhưng cà phê thì 400 đến 500 lít. Đã chịu hạn của cái bơ thì nó cao. Do cái hiệu quả như vậy thì gia đình này tiếp tục là có đất là nó lại trồng thêm, năm vừa rồi trồng thêm như vậy là 200 cây nữa.
Hiện trên địa bàn toàn tỉnh Đắk Lắk có trên 4.200 hectare bơ, tập trung nhiều nhất ở các huyện Chư Mở Nga, Chư Kuin, Ea Hở Leo, Krông Pắc, Krông Búk, Krông Năng.
Với giá bơ cao như năm nay, người trồng bơ trên địa bàn tỉnh thu lãi lớn hơn nhiều so với các loại cây trồng chủ lực truyền thống là cà phê, hồ tiêu và cao su.
Bộ Xây dựng phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Hà Giang tổ chức hội nghị công bố quy hoạch xây dựng công viên địa chất toàn cầu cao nguyên đá Đồng Văn, tỉnh Hà Giang đến năm 2030.
Quy hoạch xây dựng công viên địa chất toàn cầu cao nguyên đá Đồng Văn đến năm 2030 được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt theo quyết định số 438 ngày 7 tháng 4 năm 2017.
Phạm vi quy mô lập quy hoạch gồm 4 huyện Đồng Văn, Mèo Vạc, Yên Minh và Quảng Bạ.
Với diện tích khoảng 232 hectare.
Nội dung quy hoạch xây dựng công viên địa chất toàn cầu cao nguyên đá Đồng Văn đến năm 2030 bao gồm định hướng phát triển không gian, định hướng phát triển hệ thống hạ tầng kỹ thuật và giải pháp bảo vệ môi trường.
Bên cạnh đó sẽ quy hoạch xây dựng 4 đô thị, cụ thể xây dựng thị trấn Đồng Văn thành trung tâm du lịch văn hóa lịch sử, thị trấn Mèo Vạc thành trung tâm du lịch khoa học, mạo hiểm và thương mại cửa khẩu.
Thị trấn Yên Minh thành trung tâm du lịch sinh thái, đô thị xanh, thị trấn Tam Sơn thành trung tâm du lịch, vui chơi giải trí.
Giai đoạn 1 đến năm 2020, thực hiện các dự án hạ tầng cải thiện đường giao thông tiếp cận đến cao nguyên đá Đồng Văn.
Giai đoạn 2 từ năm 2020 đến năm 2025, tập trung mở rộng các sản phẩm du lịch sinh thái, du lịch khoa học và du lịch mạo hiểm.
Giai đoạn 3 từ năm 2025 đến năm 2030 sẽ tăng cường tham gia tiếp xúc thị trường và quản lý phát triển các sản phẩm du lịch phức hợp.
Tăng cường thị trường các sản phẩm du lịch địa phương.
Với mục tiêu an toàn, hiệu quả và nhanh chóng, mới đây Sở Y tế Tp Hcm đã triển khai chương trình bình ổn giá thuốc năm 2019.
Tham gia chương trình bình ổn năm nay có hơn 4.000 nhà thuốc tham gia.
Thuốc thiết yếu phục vụ bình ổn thị trường trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh gồm hai nhóm thuốc sản xuất trong nước.
Chuyên dùng để trị các bệnh thường gặp, các bệnh mãn tính và có nhu cầu sử dụng cao như tiêu chảy, giảm đau hạ sốt.
Chống dị ứng, trị đau dạ dày, ho hen phế quản.
Số lượng thuốc bình ổn chiếm 50% nhu cầu của các nhóm thuốc thiết yếu mà người dân thành phố sử dụng trong năm.
Ngành y tế cũng khuyến khích các doanh nghiệp sản xuất các loại thuốc chuyên khoa và đặc trị để phong phú thêm nguồn thuốc cho người bệnh.
Do hiện nay hầu hết các doanh nghiệp mới chỉ sản xuất các loại thuốc thông thường phổ biến.
Ngoài ra, các đơn vị phải tuân thủ hoạt động cấp phát thuốc theo phác đồ điều trị của bác sĩ.
Nhằm tăng hiệu quả khám chữa bệnh, tức là chữa đúng người, đúng bệnh.
Thưa quý vị, tình trạng tỷ lệ suy dinh dưỡng trẻ em miền núi tăng cao ở mức báo động.
Tỉnh Quảng Ngãi đã triển khai đề án nâng cao hiệu quả phòng chống suy dinh dưỡng trẻ em dưới 5 tuổi.
các huyện miền núi giai đoạn hai nghìn mười bảy hai nghìn hai mươi
Với tổng chi phí 21 tỷ đồng, tỉnh Quảng Ngãi phấn đấu giảm tỷ lệ trẻ miền núi suy dinh dưỡng xuống còn 22%.
Để cải thiện tình trạng suy dinh dưỡng trẻ em ở các huyện miền núi.
Tỉnh Quảng Ngãi sẽ thực hiện các chương trình tăng cường dinh dưỡng, vi chất cho trẻ em như.
Bổ sung vitamin A cho 100% trẻ em có nguy cơ cao, 100% trẻ em dưới 5 tuổi suy dinh dưỡng được nhận can thiệp.
Bằng thực phẩm điều trị ăn liền tại cộng đồng, bổ sung vi chất, sữa cho trẻ em dưới 5 tuổi.
Tổng kinh phí thực hiện đề án cải thiện dinh dưỡng cho trẻ em miền núi gần 21 tỷ đồng từ ngân sách xã hội hóa.
Tình trạng trẻ em suy dinh dưỡng ở các huyện miền núi tỉnh Quảng Ngãi ở mức báo động với tỷ lệ suy dinh dưỡng cân nặng 40%.
Suy dinh dưỡng chiều cao 51%. Các chương trình can thiệp này kỳ vọng giúp Quảng Ngãi giảm tỷ lệ suy dinh dưỡng xuống dưới 22.
Nhân dịp Quốc khánh nước Cộng hòa Ý, Đại sứ quán Ý tại Hà Nội phối hợp với Bảo tàng Dân tộc học Việt Nam.
Tổ chức trưng bày 35 tác phẩm của danh họa Raffaello dưới dạng kỹ thuật số từ ngày 2 tháng 6 đến hết ngày 2 tháng 8.
Với mong muốn đông đảo công chúng trên toàn thế giới được thưởng lãm bộ sưu tập và các tuyệt tác của danh họa Raffaello.
Trong khi các bức tranh nguyên gốc của ông đang được lưu giữ và trưng bày ở nhiều bảo tàng lớn khác nhau trên thế giới.
Raicom, một công ty thương mại thuộc Đài truyền hình quốc gia Italia, đã thực hiện dự án dùng công nghệ kỹ thuật số hóa để tái hiện lại những kiệt tác này.
Dự án đã được Bộ Ngoại giao và Hợp tác Quốc tế giới thiệu tại nhiều quốc gia trên thế giới và đây là lần đầu tiên tại Việt Nam.
Triển lãm này đã được bảo tàng của Vatican, là một trong những bảo tàng danh giá nhất, công nhận đạt được cái độ chính xác về việc truyền tải kể cả về hình ảnh cũng như là cảm xúc. Cùng với cái dự án này thì chúng tôi cũng đang có cái dự án trùng tu một trong những tháp ở Mỹ Sơn.
Đó là những việc mà chúng tôi đã và đang phải làm để có thể gìn giữ và bảo tồn những di sản văn hóa của chúng ta. 35.
Tuyệt tác của danh họa Raffaello được trưng bày tại Bảo tàng Dân tộc học Việt Nam là sự kết hợp độc đáo giữa kiệt tác mỹ thuật.
Và công nghệ nhằm mang đến những bức tranh kỹ thuật số với độ phân giải cao, tái hiện một cách trung thực phiên bản gốc các kiệt tác của Raffaello Sanzio.
Để có một cái bộ sưu tập mà các cái tác phẩm gốc ấy mà mở một cái cuộc triển lãm như thế này ấy, thì ngay cả trên thế giới và các cái bảo tàng lớn cũng khó có thể làm được.
Cho nên đây là một cái sáng tạo rất là hay để có thể giới thiệu được các bộ sưu tập, các tác phẩm nghệ thuật, các di sản đặc biệt.
Của thế giới đối cho công chúng. Công nghệ hiện đại của nghệ thuật thị giác đã khiến người xem được sống lại với những sự kiện lịch sử trong từng tác phẩm.
Theo dòng ý tưởng chủ nghĩa nhân văn của thời kỳ phục hưng, đặt con người làm trọng tâm của vũ trụ.
Không những thế, người xem còn được trải nghiệm một cuộc hành trình đắm chìm trong sự hài hòa các sắc màu, đường nét và đặc trưng thuộc những thời kỳ và thế giới khác nhau.
Thông qua vẻ đẹp tao nhã đã làm cho nghệ thuật thời Phục hưng của Ý trở nên nổi tiếng trên toàn thế giới.
Và sự bất tử cho tài năng xuất chúng của danh họa. Hôm nay thì được xem những cái bản được gọi là kỹ thuật số thì thực sự là lúc đầu cũng hơi nổi da gà, bởi vì cái sự có cái chiều sâu cũng như là cái dấu ấn thời gian ở trên những cái tác phẩm kỹ thuật số này. Và tôi nghĩ rằng là đây là một cơ hội rất là tuyệt vời cho mọi người, những người đam mê nghệ thuật cũng như là mê đắm những cái tác phẩm của những cái họa sĩ, những cái danh họa trên thế giới ạ. Đây là
Cái gợi ý cho các cái bảo tàng ở Việt Nam, đặc biệt là các cái bảo tàng mỹ thuật, các cái bảo tàng nghệ thuật để công chúng có thể tiếp cận được với những cái di sản một cách.
Việc trưng bày Raffaello các tác phẩm có ý nghĩa biểu tượng và thể hiện cách thức mà Italia thực hiện cùng với Việt Nam.
Trong các hoạt động quảng bá văn hóa, trong khuôn khổ mối quan hệ đối tác song phương vốn rất tốt đẹp.
Cũng như mở ra một hướng đi mới cho các bảo tàng Việt Nam muốn dùng kỹ thuật số hóa để tái hiện những kiệt tác của các danh họa Việt Nam.
các bảo tàng mỹ thuật các bảo tàng nghệ thuật để công chúng có thể tiếp cận được với việt nam
Sẽ không tìm cách hủy bỏ thỏa thuận hiện nay về việc triển khai hệ thống phòng thủ tên lửa tầm cao giai đoạn cuối THAAD của Mỹ tại Hàn Quốc.
Trong cuộc hội đàm song phương tại Singapore, ông Han Min Koo cho biết đã giải thích về cuộc tranh cãi chính trị lớn nhất hiện nay.
Liên quan tới tình trạng thiếu minh bạch trong quá trình đưa THAAD tới nước này.
Ông cho rằng chính phủ mới sẽ không tìm cách thay đổi quyết định về THAAD.
Cũng như không thay đổi bất cứ thông điệp khác nào đối với Washington.
Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ, ông Mattis cũng bày tỏ tin tưởng và nhất trí với quan điểm của phía Hàn Quốc.
Tuy nhiên, ông Mattis không trả lời truyền thông về cuộc thảo luận này.
Hội nghị thượng đỉnh Liên minh châu Âu EU Trung Quốc lần thứ 19 diễn ra tại thủ đô Bruxelles của Bỉ vừa kết thúc.
Sau các phiên thảo luận về nhiều vấn đề nổi bật, hai bên đã đạt được sự đồng thuận lớn trong việc mở rộng hợp tác.
Về chống biến đổi khí hậu, mặc dù vẫn còn một số khúc mắc trong vấn đề thương mại.
Trong cuộc họp báo sau hội nghị, Chủ tịch Hội đồng châu Âu Donald Tusk đánh giá các cuộc thảo luận.
Tại hội nghị thượng đỉnh lần này là hiệu quả và có tính xây dựng.
Ông Tusk cũng cho biết EU sẽ mở rộng hợp tác về chống biến đổi khí hậu với Trung Quốc.
Do cùng chung quan điểm về việc Mỹ rút khỏi Hiệp định Paris về chống biến đổi khí hậu là một sai lầm lớn.
Đánh giá việc hành động vì khí hậu và chuyển đổi sang năng lượng sạch là quan trọng hơn bao giờ hết.
EU cùng với Trung Quốc đều khẳng định sự ủng hộ đối với Hiệp định Paris và sẽ tăng cường hợp tác để thực thi thỏa thuận này.
EU và Trung Quốc cùng nhất trí hướng đến một hệ thống quốc tế dựa trên các nguyên tắc cơ bản và tiếp tục theo đuổi xu hướng toàn cầu hóa.
Trong một báo cáo hàng quý mới đây của Cơ quan Năng lượng Nguyên tử Quốc tế IAEA cho thấy.
Iran vẫn tiếp tục tuân thủ thỏa thuận hạt nhân đạt được với nhóm P5+1.
Bất chấp những căng thẳng gia tăng trong quan hệ với Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Theo bản báo cáo, kể từ sau khi ông Trump nhậm chức Tổng thống Mỹ và từng cam kết.
Hủy bỏ thỏa thuận mà ông gọi là thảm họa, đồng thời tăng cường các lệnh trừng phạt nhằm vào Iran.
Tuy nhiên, báo cáo của IAEA cũng cho thấy các hoạt động hạt nhân của Iran đã giảm bớt.
Khiến việc sản xuất bom hạt nhân đối với Tehran giờ đây khó khăn hơn nhiều so với thời kỳ trước khi đạt được thỏa thuận.
Cũng theo bản báo cáo trên, lượng urani làm giàu ở mức độ thấp của Iran vẫn thấp hơn mức cam kết là 300 kg.
Sau nhiều năm đàm phán, Iran và nhóm P5+1 đã đạt được một thỏa thuận.
Theo đó, Tehran sẽ giảm đáng kể chương trình hạt nhân.
Và chấp nhận sự giám sát chặt chẽ từ IAEA.
Cuộc bầu cử của Vương quốc Anh đang đến gần.
Nhưng với 48% cử tri Anh, những người đã chọn ở lại Liên minh châu Âu EU trong cuộc trưng cầu ý dân hồi năm ngoái.
Giờ đây chọn được một ứng cử viên đại diện cho họ trong cuộc bầu cử là điều không hề đơn giản.
Giống như nhiều cử tri trẻ khác của nước Anh, anh Darren 29 tuổi rất lo lắng về quyết định rời EU của nước Anh.
Chàng trai London vốn là một người ủng hộ đảng bảo thủ, nhưng với tình hình hiện tại, anh đang cân nhắc bầu cho một đảng khác.
Trong quá khứ, tôi và gia đình tôi chưa từng bầu cho Đảng Dân Chủ Tự Do, một đảng đối lập nhỏ luôn ủng hộ việc ở lại châu Âu.
Nhưng lần này có thể tôi sẽ bầu cho họ.
Theo cơ quan thống kê YouGov, 53% những người bỏ phiếu chọn phản đối Brexit lần này dự định bỏ phiếu cho đảng đối lập chính là Công đảng do ông Jeremy Corbyn lãnh đạo.
Mặc dù chiến dịch ở lại EU của ông này còn khá mờ nhạt. Nhiều người trong số họ nghi ngờ việc Thủ tướng Anh Theresa May và đảng bảo thủ sẽ không làm được điều tốt nhất cho Vương quốc Anh.
Bởi vậy theo họ, một chính phủ do công đảng lãnh đạo sẽ là tốt hơn.
Chính phủ Mỹ đã bắt đầu triển khai thủ tục an ninh mới trong việc cấp thị thực. Theo đó, một số du khách khi xin thị thực phải cung cấp những thông tin đã đăng ký trên các trang mạng xã hội.
Đây được cho là một trong những biện pháp sàng lọc những đối tượng có nguy cơ thực hiện các vụ tấn công khủng.
Một quan chức ngoại giao Mỹ cho biết, mặc dù du khách không phải cung cấp mật khẩu các tài khoản trên các trang mạng xã hội.
Song nếu bị phát hiện đã đăng tải những thông tin nghi ngờ trên Facebook hay theo dõi những tài khoản cực đoan trên Twitter hay Instagram, họ có thể sẽ phải bổ sung thêm một số thông tin.
Như các hoạt động trên truyền thông xã hội, số hộ chiếu trước đây, các thành viên trong gia đình, quá trình đi du lịch trước đó, việc làm, thông tin liên hệ.
Một số người lo ngại rằng những du khách không tiềm ẩn mối đe dọa tấn công khủng bố có thể bị kỳ thị về quan điểm chính trị hay tôn giáo.
Tuy nhiên, những thay đổi này chỉ ảnh hưởng đến một phần nhỏ trong số hơn 13 triệu người xin cấp thị thực vào Mỹ mỗi năm.
Quyết định trên của Mỹ được đưa ra trong bối cảnh chính phủ Mỹ thời gian gần đây đã tăng cường các biện pháp bảo đảm an ninh nội địa nhằm đề phòng nguy cơ xảy ra tấn công khủng bố.
Một nhóm các nhà thiên văn học quốc tế thuộc dự án thăm dò bầu trời kỹ thuật số Sloan.
Đã tạo ra bản đồ quy mô lớn đầu tiên về cấu trúc của vũ trụ, giúp thúc đẩy nghiên cứu về năng lượng tối cũng như giải mã những bí ẩn về sự giãn nở của vũ trụ.
Các chuyên gia đã sử dụng kính thiên văn ở trái đất để quan sát và tính khoảng cách của những chuẩn tinh và cho ra một bản đồ không gian ba chiều về vị trí của các chuẩn tinh.
Ở giai đoạn mới hình thành trong không gian tồn tại các sóng âm thanh di chuyển.
Tuy nhiên, vào thời điểm vũ trụ 380.000 năm tuổi.
Sự thay đổi đột ngột của điều kiện môi trường khiến các sóng âm thanh này đông cứng tại chỗ và để lại dấu vết trong không gian ba chiều của vũ trụ cho đến ngày nay. Giant Viking. You're hiding.
Các chuyên gia cũng cho biết nghiên cứu mới củng cố mô hình vũ trụ học tiêu chuẩn được giới nghiên cứu xây dựng trong 20 năm qua.
Theo đó, vũ trụ hoạt động theo những gì nhà bác học Albert Einstein lập luận trong thuyết tương đối, tuy nhiên bao gồm những yếu tố khác mà hiện các nhà khoa học vẫn chưa thể đánh giá rõ ràng.
Thưa quý vị, trong cuộc sống có nhiều thứ tưởng chừng như không thể sử dụng được nữa đối với người này, nhưng lại trở nên cần thiết, có ích đối với người khác.
Vải cho cuộc sống là một chương trình gắn kết giúp mọi người biết chia sẻ những thứ dư thừa để cuộc sống của nhiều người dân nghèo tốt hơn và môi trường trong sạch hơn.
Ngày nào cũng vậy, nhân viên buồng phòng của khách sạn Melia Hà Nội phải thường xuyên dọn dẹp làm sạch những căn phòng trong khách sạn.
Với những chiếc vỏ chăn, ga giường và gối, nếu đã cũ và hỏng hóc, nhân viên dọn sẽ thay mới và những thứ đã cũ hỏng hóc này sẽ được cất vào kho và hầu như không được sử dụng lại nữa, thậm chí bị đem bỏ.
Nhưng kể từ khi khách sạn tham gia chương trình Vải cho cuộc sống, những thứ bỏ đi này được chính bàn tay của nhân viên khách sạn tái chế đã mang lại một giá trị mới.
Vải cho cuộc sống là chương trình tái chế lại các loại vải thừa trong khách sạn, từ vỏ gối, ga giường tới khăn tắm đã qua sử dụng.
Những đồ dùng này sẽ được làm sạch, sau đó được cắt may thành những sản phẩm thủ công tiện dụng đơn giản như túi xách, váy áo, vỏ gối, túi ngủ, khăn trải bàn.
Vải cho cuộc sống do tập đoàn Sine tổ chức, chương trình đã được thực hiện tại nhiều quốc gia, giúp người dân cải thiện cuộc sống, bảo vệ môi trường. Chương trình được triển khai lần đầu tháng 12 năm 2011.
Linens for Life, we started Linens for Life in 2011, December, when there was a huge earth, not typhoon. Tháng 12 năm 2011, sau một trận bão lớn ở Philippines, có nhiều nạn nhân cần sự giúp đỡ và chúng tôi đã hỗ trợ những tấm da trải giường để quấn xác những nạn nhân xấu số.
Những người sống sót trong trại, chúng tôi cũng đã hỗ trợ cho họ ga giường để sử dụng vào những việc cá nhân.
Từ đó chúng tôi nghĩ tới chương trình Vải cho cuộc sống.
Ở Thái Lan, cứ 200 tấm ga giường cũ bán được gần 500 đô. Nếu như 200 tấm ga giường này được chuyển thành đồng phục học sinh hay váy áo, túi ngủ cho trẻ em, giá trị sẽ tăng lên tương đương gần 9.000 đô.
Tại Việt Nam, chúng tôi triển khai từ năm 2016.
Sản phẩm tái chế sẽ được gửi tới hỗ trợ những người dân miền núi.
Chương trình không chỉ thu hút nhân viên mà còn là cơ hội để người lớn dạy trẻ em biết tiết kiệm, biết vận dụng sáng tạo những đồ phế liệu, tái chế thành những vật dụng ngộ nghĩnh.
Cũng là một cái phần để mình cho các con thấy rằng là cái điều kiện ở những cái các bạn ở vùng sâu vùng xa còn rất là khó khăn.
Bằng những cái miếng xà phòng hoặc những mảnh vải mà có khi là mình nghĩ rằng là mình vứt đi, mình không sử dụng được nữa.
Thế nhưng mà chung tay lại để mình làm lên một cái sản phẩm, những cái bộ quần áo hoặc là cũng như là những cái bánh xà phòng mới để tặng cho các bạn ở vùng sâu vùng xa.
Những bạn mà còn rất là khó khăn, không có những quần áo hoặc không có những cái bánh xà phòng để rửa tay, để vệ sinh, để giữ cho cái sức khỏe của mình nó tốt hơn thì tôi thấy rằng là một cái chương trình rất là ý nghĩa.
Chúng tôi rất thích thú khi được tham gia vào hoạt động này, không chỉ giúp chúng tôi gắn kết mà còn cho chúng tôi biết các cách tái chế đồ đã qua sử dụng và hơn hết là ý nghĩa về bảo vệ môi trường.
Cũng như góp một phần hỗ trợ cộng đồng.
Nếu được áp dụng tại nhiều khách sạn thì hiệu quả của chương trình không chỉ là hạn chế thải ra môi trường mà còn giúp cải thiện cuộc sống của người dân vùng sâu, vùng xa.
Những hình ảnh vừa rồi đã kết thúc chương trình thời sự của truyền hình nhân dân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Thân ái chào tạm biệt.